Xin chào quý vị và các bạn.
Trong 24 giờ tới, Bắc Bộ tiếp tục xu thế tăng nhiệt nhẹ.
Mưa nhỏ và sương mù vẫn xuất hiện về đêm và sáng sớm.
Tập trung tại khu vực ở phía đông, còn phía tây sẽ khô ráo hơn.
Trời rét về đêm và sáng sớm, ban ngày trời nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là từ 24 đến 27 độ ở Đông Bắc Bộ.
Tại khu vực Tây Bắc Bộ là 26 đến 29 độ.
Tây Bắc có nơi cao hơn.
Dự báo xa hơn từ nay đến ngày 7 tháng 2, tức ngày 28 Tết.
Các tỉnh Bắc Bộ duy trì thời tiết chủ đạo.
Có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù về đêm và sáng.
Trưa chiều trời nắng.
Sau đó từ ngày 29 tháng Chạp đến ngày mùng 3 Tết.
Khả năng có một đợt không khí lạnh mạnh sẽ được tăng cường.
Kết thúc mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù ở các tỉnh thành miền Bắc.
Trời chuyển rét, vùng núi rét đậm, có nơi rét hại.
Các tỉnh từ Thanh Hóa vào đến Thừa Thiên Huế trong ngày mai.
Cũng trong xu thế tăng nhiệt.
Mưa nhỏ và sương mù cũng sẽ xuất hiện.
Chủ yếu vào ban đêm và sáng sớm.
Tại các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Ban ngày trời nắng và nhiệt độ sẽ tăng lên mức 25 hai mươi tám độ.
Có nơi cao hơn.
Còn ở các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Phổ biến ít mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ cao nhất là từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Trong ngày mai tạnh giáo, ban ngày trời có nắng nhiều.
Tại khu vực Tây Nguyên.
Nhiệt độ ban trưa sẽ phổ biến là 28 đến 31 độ.
Đêm trời sẽ xe lạnh.
Còn tại khu vực Nam Bộ.
Nhiệt độ sẽ cao hơn từ 31 đến 34 độ.
Đông Nam Bộ có nơi trên 35 độ.
Trên biển khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm quần đảo Hoàng Sa không mưa.
Gió đông nam cấp 3 và cấp 4.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa.
Có mưa vài nơi, gió đông bắc cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Lần lượt là 23 hai mươi chín độ và 25 ba mươi một độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, đêm và sáng.
Có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác.
Gió nhẹ, đêm và sáng trời rét.
Nhiệt độ từ 18 đến 27 độ.